Hà Nội tiếp tục không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Như vậy là thành phố Hà Nội đã qua 48 tiếng đồng hồ không có ca dương tính mới.
Tính từ 18 h ngày 25 cho đến 18 h ngày 26 tháng 9, Hà Nội có kết quả xét nghiệm hơn 5.360 mẫu sàng lọc SARS-CoV-2 đều âm tính.
Riêng trong ngày 26 tháng 9, Hà Nội đã tiêm được hơn 80.000 mũi vaccine phòng COVID-19.
Trong đó có hơn 15 mũi 1 và gần 65 mũi 2.
Như vậy là đến nay Hà Nội đã tiêm được tổng số hơn 6,8 triệu mũi.
Trong đó tiêm được gần 5,8 triệu mũi 1, đạt tỷ lệ 96,15% dân số trên 18 tuổi và hơn 1 triệu mũi 2.